Kính chào quý vị đến với thành phố hôm nay. Tôi, Giang Thái, sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin hôm nay.
Thưa quý vị, liên quan đến lĩnh vực tín dụng, Ngân hàng Nhà nước vừa yêu cầu các ngân hàng thương mại.
Tăng cường kiểm soát các khoản cấp tín dụng với khách hàng vay vốn để tham gia đấu giá đất.
Và báo cáo lại khi phát hiện sai phạm.
Vâng, đây có thể là một trong những chỉ đạo quyết liệt được cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước đưa ra trong văn bản gửi các tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài về một số vấn đề trong hoạt động của ngân hàng.
Cụ thể, cơ quan quản lý yêu cầu các ngân hàng thương mại phải kiểm soát chặt chẽ tốc độ tăng trưởng tín dụng.
Theo đúng chỉ tiêu được Ngân hàng Nhà nước giao thực hiện trong năm nay.
Phù hợp với các giải pháp điều hành chính sách tiền tệ, tín dụng.
Hoạt động ngân hàng của chính phủ và ngân hàng nhà nước.
Ngoài ra, Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu các nhà băng thực hiện nghiêm chỉ đạo của thống đốc.
Tại chỉ thị tháng 1 năm 2022 và công văn số 88/2021 của cơ quan thanh tra.
Giám sát ngân hàng về việc không nới lỏng điều kiện cấp tín dụng.
Và tiếp tục kiểm soát chặt chẽ tín dụng vào các lĩnh vực ẩn rủi ro như đầu tư.
Kinh doanh bất động sản, chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Liên quan việc cấp tín dụng đối với khách hàng vay vốn để tham gia đấu giá đất.
Sau sự kiện đấu giá đất khu đô thị Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh.
Với kết quả trúng đấu giá cao kỷ lục.
Cục Thanh tra, Giám sát Ngân hàng 2, Cơ quan Thanh tra, Giám sát Ngân hàng.
Đã yêu cầu một số ngân hàng rà soát và báo cáo hoạt động cho vay.
Bảo lãnh dự thầu đối với các khách hàng tham gia.
Trúng đấu giá quyền sử dụng đất ở Thủ Thiêm.
Sau khi rà soát, Vietcombank và SHB là hai ngân hàng lên tiếng khẳng định.
Chưa phát sinh bất kỳ khoản cấp tín dụng nào.
Đối với các doanh nghiệp tham gia đấu giá các lô đất tại Thủ Thiêm.
Mấy ngày qua trên các diễn đàn chứng khoán.
Các nhóm mạng xã hội đã lan truyền một trang giấy A4 không rõ nguồn gốc.
Gây tâm lý hoang mang cho nhà đầu tư, khiến nhiều cổ phiếu bị bán tháo.
Trong đó, cổ phiếu HSG của tập đoàn Hoa Sen cũng bị bán mạnh.
Về giá sàn 32.850 đồng với thanh khoản đột biến.
Tập đoàn này cũng vừa có văn bản giải trình về tin đồn khiến cổ phiếu bị bán tháo.
Văn bản phát tán trên mạng xã hội có nội dung về thanh tra chuyên đề.
Hoạt động phát hành trái phiếu, thực hiện pháp luật về kế toán.
Thuế, chứng khoán của một số doanh nghiệp ngoài nhà nước đang niêm yết bao gồm.
Tập đoàn Hoa Sen, Tổng công ty Phát triển Đô thị Kinh Bắc và Tổng công ty Thiết bị điện Việt Nam.
Hoa Sen khẳng định là một doanh nghiệp niêm yết, hoạt động dưới sự quản lý của cơ quan nhà nước.
Do vậy, hoạt động thanh tra, kiểm tra về kế toán, thuế, chứng khoán của các cơ quan quản lý.
Là hoạt động bình thường theo kế hoạch.
Đồng thời cho biết, trong văn bản gửi đi sáng ngày 12 tháng 4 cho Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Và Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh của Công ty Cổ phần Tập đoàn Hoa Sen.
Đã làm rõ thông tin về hoạt động phát hành trái phiếu.
HSG khẳng định đến thời điểm hiện tại, HSG không thực hiện phát hành bất kỳ trái phiếu doanh nghiệp nào.
Theo khảo sát thị trường mới nhất của tập đoàn CBRE, một số trung tâm thương mại quy mô lớn.
Ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận mức giá thuê tăng đáng kể, cao gấp 4 lần khu vực ngoài trung tâm.
Ngay từ đầu năm.
Nhiều nhà bán lẻ trong nước và quốc tế đã tăng tốc mở rộng quy mô hoạt động tại Việt Nam.
Đặc biệt, doanh nghiệp bất động sản cũng đang tập trung xây dựng hệ sinh thái riêng.
Bao gồm cả bán lẻ, nhằm phục vụ chính cộng đồng cư dân và khách hàng.
Một số trung tâm thương mại quy mô lớn ở khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bắt đầu phục hồi với lượng khách mua sắm đông đúc.
Giá thuê trung bình ở tầng trệt và tầng 1 của các trung tâm thương mại này.
Tăng 7,5% so với quý trước và 2,5% so với cùng kỳ năm 2021.
Đạt 145,1 đô la Mỹ trên một mét vuông một tháng.
Mức giá này cao gấp 4 lần giá thuê ngoài trung tâm, khoảng 35,5 đô la Mỹ trên một mét vuông một tháng.
Cũng theo đánh giá của CBRE, thị trường có sự phục hồi không đồng đều giữa các khu vực.
Khi diện tích trống tại khu trung tâm rất thấp.
Trong khi đó, diện tích trống ở ngoài trung tâm là 13,7%.
Cùng với đó, số yêu cầu hỏi thuê giảm đáng kể so với giai đoạn trước dịch.
Trong đó giảm mạnh ở ngành hàng dịch vụ ăn uống F&B, thời trang và phụ kiện.
Một tín hiệu lạc quan cho người lao động, đó là trong sáng ngày 12 tháng 4, Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Đã họp phiên thứ hai để thương lượng tăng lương tối thiểu vùng ở mức từ 7 đến 8% từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên 2 năm nay, chính phủ chưa điều chỉnh mức lương tối thiểu vùng.
Nên các doanh nghiệp tiếp tục duy trì mức lương tối thiểu theo Nghị định 90 năm 2019.
Nghị định Chính phủ, không điều chỉnh tiền lương cho người lao động.
Lần điều chỉnh tiền lương tối thiểu vùng.
Gần nhất là từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 với vùng 1 là 4,42 triệu đồng.
Vùng 2 là 3,92 triệu đồng, vùng 3 là 3,42 triệu đồng và vùng 4 là 3,07 triệu đồng.
Bên cạnh đó, dịch bệnh Covid-19 kéo dài đã và đang gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình đời sống.
Việc làm, thu nhập của người lao động và gia đình họ.
Một bộ phận người lao động rơi vào hoàn cảnh rất khó khăn.
Việc tăng lương có lợi cho cả doanh nghiệp và người lao động.
Cùng với việc chống dịch hiệu quả và khả năng.
Phục hồi của nền kinh tế trong năm 2022.
Phía Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho rằng.
Việc tăng lương tối thiểu vùng từ 1 tháng 7 năm 2022 là có thể thực hiện được.
Báo cáo mới đây của tổng hợp các trang môi giới bất động sản cho thấy.
Trong quý 1 năm 2022, độ quan tâm về đất nền và đất nền dự án tăng mạnh.
Khu vực thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận như Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Cũng chứng kiến sự tăng mạnh về lượt tin đăng.
Mua, bán đất nền, đặc biệt tại khu vực có thông tin từ huyện lên thành phố.
Hoặc những nơi có công trình giao thông trọng điểm đi qua.
Tuy nhiên thì mức thanh khoản của cơn sốt này lại ở mức thấp.
Báo cáo của trang bất động sản.com.vn trong quý 1 năm 2022 cho thấy đất nền được tìm kiếm nhiều hơn cả.
Thời điểm trước dịch Covid-19.
Đây cũng là loại hình bất động sản nóng nhất trong 2 năm dịch bệnh.
Phục hồi nhanh nhất sau mỗi đợt dịch bệnh bùng phát.
Theo đó, lực tìm kiếm đất nền trong quý 1 năm 2022 vẫn tăng 4% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi hai.
Chuyên trang Chợ Tốt Nhà cũng ghi nhận mức đăng tin rao cho sản phẩm đất nền.
Tại khu vực năm huyện của thành phố Hồ Chí Minh 3 tháng qua đã có những lúc tăng 5 lần.
So với quý 4 năm 2021. Sẽ có hai cái nhóm chính. Một là xoay xung quanh những cái khu vực gọi là huyện mà nó chuẩn bị có cái kế hoạch lên tới quận hoặc là lên tới thành phố ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cái nhóm thứ hai thì nó sẽ nằm ở những cái gọi là những cái khu vực mà mình thấy rằng là nó có những cái thông tin về quy hoạch cơ sở hạ tầng.
Thì mình sẽ thấy có cái năm cái huyện này là Củ Chi nè, Cần Giờ nè, Hóc Môn, Nhà Bè và Bình Chánh. Thì
Cái huyện đó là mình thấy có những cái thông tin mà có thể là lên quận hoặc là lên thành phố.
Mình cũng có thấy được cái cung cầu ở những cái khu vực này nó tăng lên rất là dữ dội.
Và đặc biệt là sau cứ mỗi lần mà mình có đưa ra thông tin tin tức á, là cái cung cầu nó sẽ tăng rất là đột biến hơn hơn.
Đất nền luôn luôn là cái kênh đầu tư.
Được rất nhiều các nhà đầu tư quan tâm.
Thứ nhất là cái chủng loại sản phẩm nó đa dạng.
Phân bổ nó rất là rộng, tức là rất nhiều các địa phương.
Rất nhiều các khu vực từ các khu vực ở trung tâm các thành phố lớn cho đến các cái tỉnh.
Thì cái phân khúc mà đất nền thuộc dự án hoặc là đất nền phân lô bên lẻ.
Nó vẫn rất là đa dạng.
Một cái sự hỗ trợ về cái việc tăng giá nữa rằng là trong thời gian vừa rồi.
Thì rất nhiều các địa phương đã công bố các kế hoạch quy hoạch mới.
Của địa phương mình.
Theo đó thì rất nhiều các cái khu vực giá đất nó tăng rất là cao.
Chính vì vậy nó càng thu hút thêm các nhà đầu tư.
Mặc dù độ nóng quan tâm gia tăng mạnh, nhưng thực tế thanh khoản.
Tỷ lệ giao dịch thành công của sản phẩm đất nền lại không cao.
Giới quan sát nhìn nhận cơn sốt đất nền này đang có bản chất là sốt tâm lý.
Do lo ngại về trượt giá và lạm phát khi tiền được bơm ra thị trường.
Qua các gói kích thích kinh tế và giải ngân đầu tư công.
Nhu cầu tích lũy tài sản gắn liền với đất làm kênh trú ẩn an toàn.
Sẽ tăng lên trong năm nay.
Vì thế phân khúc đất nền sẽ tiếp tục được quan tâm nhiều.
Cùng với đó giá sẽ tăng theo, dù thực tế số tiền giao dịch lại chiếm tỷ lệ thấp.
Người ta sợ rằng là người ta lỡ mất cái cơ hội đó.
Và cái cơ hội đó thì nó quy ra thành gì?
Nó quy ra thành tiền tươi thóc thật và những cái mặt mà tích cực của nó.
Chứ không phải là không.
Lấy ví dụ như rằng là cái việc mà sốt tâm lý này.
Nhưng mà nói sốt là ở đâu?
Nó xuất ở đúng còn những cái khu vực mà nó có tiềm lực cụ thể.
Mật độ dân số có, người ta có sinh hoạt, người ta có buôn bán.
Thì mình đánh giá rằng là ok, cái việc này khi mà người ta thấy có cung cầu.
Người ta thấy vị trí tốt, người ta thấy có tiềm lực ở cái khu vực này.
Người ta sẵn sàng bỏ tiền thêm.
Nhưng mà nó sẽ không tích cực khi nào.
Nó không tích cực khi mà cái sốt đất này nó được làm giá.
Nó được làm thị trường bởi những cái thành phần không có minh bạch.
Biến động lớn trong quý 1 năm 2022.
Khiến giá đất tp hcm bị thổi cao bất thường.
Không thể không kể đến lùm xùm bỏ cọc đấu giá đất Thủ Thiêm.
Tiếp sau đó, sự trồi sụp của trái phiếu bất động sản của nhiều ông lớn phát hành vô tội vạ.
Những đòn bẩy tài chính thiếu minh bạch đã tạo nên cơn sốt ảo.
Về đất nền tại ngoại thành thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Là cần phải nghiên cứu thật kỹ các cái yếu tố quy hoạch của cái địa phương.
Của khu vực mà mình muốn đầu tư.
Và xác định rõ là đâu là cái nguyên nhân.
Cũng như là đâu là cái sự hỗ trợ cho cái việc tăng giá đất đó.
Nắm thật kỹ về mặt quy hoạch thông tin hạ tầng.
Và khi tìm kiếm các cái sản phẩm đất thật sự.
Thì cần phải đánh giá rất kỹ về tính pháp lý của các cái dạng đất nền mà mình đầu tư.
Nếu là đất dự án thì phải xác định rõ chủ đầu tư là ai, tính pháp lý như thế nào.
Nếu là đất lẻ thì chúng ta xác định rõ được quy hoạch cụ thể của miếng đất đó.
Nó có bị ảnh hưởng quy hoạch hay không.
So sánh với cái thời điểm trước đây nó tăng có quá nhiều hay không?
Nếu như mà nó tăng quá cao thì cái rủi ro chính cho các nhà đầu tư khi mà họ tham gia vào.
Họ rất là dễ sẽ bị mua cao nhưng mà bán không được.
Hiện nay cơn sốt đất nền ảo đang có chiều hướng lan từ khu đông thành phố Hồ Chí Minh.
Với tâm điểm là thành phố Thủ Đức sang khu vực Tây Bắc với tâm điểm là huyện Củ Chi.
Hiện tượng cò gom đất thổi giá không thể giải quyết dưới tính chất cá nhân.
Mà các cơ quan quản lý nhà nước tại tp hcm phải chủ động giải quyết nhằm ổn định giá.
Đơn cử dự án đường vành đai 3, theo tính toán ban đầu, tổng chi phí bồi thường hỗ trợ.
Tái định cư qua bốn địa phương là thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương và Đồng Nai.
Dự kiến hơn 41.500 tỷ đồng.
Trong đó nhiều diện tích đất là đất nông nghiệp như tại huyện Bình Chánh, huyện Củ Chi.
Thành phố Hồ Chí Minh. Đây là con số không hề nhỏ.
Tuy nhiên, nếu nhà nước quản lý quy hoạch không tốt hoặc chậm chân, tình trạng gom đất sẽ xảy ra ồ ạt.
Và vào thời điểm triển khai dự án, chi phí đền bù giải phóng mặt bằng sẽ đội lên rất nhiều.
So với con số ban đầu đưa ra.
Được gọi là bãi rác tạm, bãi rác trung chuyển, là nơi tập kết rác tạm thời đổ xong sẽ mang đi.
Nhưng sau 2 năm hình thành, thì giờ đây bãi rác có diện tích 1.000 m2.
Tại ấp Thèo Nèo, xã Bình Châu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, chức năng trung chuyển đã không còn.
Rác được tập kết tháng này qua tháng khác với hàng trăm ngàn tấn gây ô nhiễm môi trường.
Và bít cả lối vào khu du lịch khu bảo tồn thiên nhiên Bình Châu, Phước Bửu.
Rác thải sinh hoạt chất cao như núi, rác tràn cả ra đường dẫn vào khu bảo tồn thiên nhiên.
Nhiều chỗ đã bắt đầu phân hủy vì đã lâu không được giải phóng, đưa đi.
Những người dân ở đây cho biết năm 2019, bãi rác có diện tích 1.000 m2 này được hình thành.
Chính quyền đơn vị xử lý rác có hứa là rác thu gom chỉ đổ tạm nơi đây, sau đó sẽ đem đi xử lý.
Nhưng chỉ được một thời gian đầu, sau đó thì những chuyến xe trung chuyển cứ thưa dần và ngừng.

Trên diện tích đất của khu bảo tồn thiên nhiên Bình Châu Phước Bửu.
Nơi đáng ra phải được bảo vệ môi trường sinh thái thì bỗng nhiên trở thành nơi chứa rác.

nơi đáng ra phải được bảo vệ môi trường sinh thái thì bỗng nhiên trở thành nơi chứa rác

Ủy ban nhân dân huyện Xuyên Mộc thì khẳng định sẽ có bãi rác mới để thay thế.
Nhưng thời gian và địa điểm cụ thể thì vẫn chưa xác định.
Mùa mưa năm nay, người dân ấp Thèo Nèo lại phải sống trong môi trường ngập ngụa rác.
Và mùi hôi thối từ bãi rác tạm này bốc lên.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Giang Thái xin cảm ơn quý vị và các bạn đã đồng hành cùng bản tin.